Chuyển sang một thông tin khác, hàng trăm người biểu tình tiếp tục tuần hành trong ngày 3 tháng 7 tại thành phố Akron, bang Ohio của Mỹ.
Sau khi một đoạn video quay cảnh cảnh sát bắn chết một người đàn ông da màu được công bố.
Cuộc biểu tình đã bước sang ngày thứ tư liên tiếp và diễn ra trong trật tự.
Người biểu tình mang theo các biểu ngữ với khẩu hiệu như.
Công lý cho Jayland. Jayland Walker là nam thanh niên 25 tuổi, đã thiệt mạng vào ngày 27 tháng 6.
Do bị cảnh sát bắn sau khi cảnh sát cố gắng dừng xe của người này vì vi phạm giao thông.
Cuộc biểu tình kéo dài đến tối và không có báo cáo về tình trạng bạo lực.
Tuy nhiên, nhằm đề phòng đụng độ có thể xảy ra, giới chức trách đã điều động hàng rào tại khu vực gần sở cảnh sát.
Lực lượng chức năng đã kêu gọi người dân bình tĩnh kiềm chế.
Nguồn tin từ cảnh sát cho biết, báo cáo giám định chỉ ra hơn 60 vết thương trên cơ thể của Walker.
Tám cảnh sát liên quan đến cái chết của nam thanh niên này đã được cho nghỉ việc đến khi cuộc điều tra hoàn tất.
Hiện chính quyền thành phố Akron đã hủy lễ ăn mừng Quốc khánh Mỹ mùng 4 tháng 7 sau vụ việc này.